Thưa quý vị và các bạn, thiên nhiên đã ban tặng cho Bàu Trắng thuộc xã Hòa Thắng, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Một vẻ đẹp được ví như sa mạc Sahara thu nhỏ tại Việt Nam.
Bởi những đồi cát trắng hoang sơ, mịn màng, độc nhất vô nhị của nó.
Nhiều năm nay, Bàu Trắng là điểm đến thu hút lượng lớn du khách cho địa phương.
Và mang lại lợi nhuận kinh tế không nhỏ.
Thế nhưng từ đó cũng phát sinh những vấn đề trong quản lý và khai thác.
Khi mà tình trạng kinh doanh du lịch ở đây diễn ra lộn xộn, không đảm bảo an toàn.
Nhiều nguy cơ gây ô nhiễm và phá nát cảnh quan.
Bàu Trắng, cách thành phố Phan Thiết, trung tâm tỉnh Bình Thuận khoảng 60 km về hướng đông bắc.
Con đường dẫn đến điểm du lịch này men theo những đồi cát trắng xóa hai bên.
Vừa hoang sơ, vừa thơ mộng.
Chúng tôi có mặt tại Bàu Trắng vào một ngày thứ Sáu đầu tháng 11.
Cát trắng mênh mông bao bọc lấy một hồ nước xanh mát, làm cho không khí khu vực này vô cùng dễ chịu.
Thế nhưng, những khung cảnh hoang sơ kỳ vĩ này đang ngày ngày bị biến dạng.
Bởi các hàng quán ăn uống lộn xộn cũng như các dịch vụ du lịch tự phát.
Những đồi cát mịn màng đang bị băm nát bởi những chiếc xe như thế này.
Mô tô địa hình 3 bánh, 4 bánh, ô tô, xe dép đủ loại, quần thảo suốt ngày.
Những chiếc xe này là của các đơn vị kinh doanh trong chính điểm du lịch Bàu Trắng.
Theo chúng tôi tìm hiểu.
Chủ yếu là của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ du lịch Triều Trang và công ty Như Trung.
Bây giờ chỗ đó cái chạy xe vậy ăn được cái ai cũng mở ra bán người đó.
Ăn mãi bự ha.
Chứ hồi đó nó chạy nó chưa hư được cát.
Hư đường cát không cho chạy xe, đường cát hồi đó đẹp.
Chưa thấy những cái phân cát mà dân Sài Gòn nó rải.

Ghét luôn cả đồ trinh nữ á.
Thế bây giờ chạy xe chạy rầm rầm đấy thì chắc Chạy vô bắt đầu cái.
Cái vân cát nhiều quá người ta hết chụp hình được.
Không.
Ra ngoài kia nó chạy rầm rầm, nó sao chạy trên cát hả, sổ xuống.
Điều đáng nói, ngoài việc làm ảnh hưởng đến cảnh quan đồi cát.
Những chiếc xe trên còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn cho du khách.
Chẳng hạn, trên những chiếc mô tô này.
Luôn có một miếng đề can của nhà sản xuất khuyến cáo.
Xe chỉ đi một người, không chở thêm, có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Nhưng trên thực tế, những chiếc xe này thường cõng trên mình hai người.
Và kèm một nhân viên công ty đi cùng là ba.
Thực tế là cái xe này theo cái hướng dẫn của cái dán trên xe ấy, là chỉ được đi một người thôi.
Người.
Đấy, đúng không? Anh có biết điều này không?
Biết biết cái này thì là mình ở đây thì mình phải đi được.
Thí dụ như hai vợ chồng thì mình phải cho đi hết chứ làm sao.
Ở đây thực sự.
Anh có coi trọng cái chuyện an toàn cho khách không?
Rất coi trọng cái việc cái vấn đề đó phải đặt trên cao nhất.
Nói là vậy, nhưng chúng tôi không khỏi giật mình.
Bởi sự liều lĩnh của chủ kinh doanh hoạt động này ở đây.
Là trò chơi cảm giác mạnh.
Nhưng ở đây không có một ai đứng ra làm công tác kiểm tra các tiêu chí.
Điều kiện của du khách muốn tham gia chơi.
Như sức khỏe, bệnh mãn tính, khả năng, năng lực sử dụng phương tiện.
Những pha đổ và leo dốc.
Ở mức 80.
Đến 90 độ như thế này.
Hoàn toàn có thể dẫn đến tai nạn.
Hoặc nếu có vấn đề về sức khỏe.
Như tim mạch, thần kinh.
Thì những điều đáng tiếc cũng rất có thể xảy ra.
Và cũng không ai dám chắc.
Về trình độ của các nhân viên lái xe ở đây.
Thế nhưng mình có được đào tạo.
Để vận hành sử dụng các cái xe đấy không?
Về cái nhân viên ở đây.
Thì là tất cả đều đã qua đào tạo hết.
Có một cái đội ngũ kỹ thuật.
Là sẽ đào tạo chỉ lại, dạy lại.
Với nhau.
Có một cái nhân viên ở đây.
Có hồi xưa giờ là đã có.
Trải qua nhiều năm rồi có kinh nghiệm.
Không phải là trường lớp nào, không phải có cái bằng cấp nào để.

Về cái mô tô này là.
Hình như chưa, Việt Nam chưa có ai.
Để mà mở ra lớp để mà dạy được.
Còn đối với những chiếc ô tô.
Thì phần lớn không được đăng kiểm.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không có cơ quan nào đảm bảo chất lượng an toàn.
Địa hình mình ở đây.
Thì là rất là khó.
Những chiếc xe đó như vậy.
Cho nên mình phải thay đổi cái kết cấu cái máy.
Thì là nó mới chạy nó mạnh.
Thì nó mới đi được.
Cho nên là có những chiếc.
Mình cũng không có đăng kiểm được.
Thực tế như vấn đề nói trên.
Đã được các cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận kiểm tra.
Xử lý và yêu cầu tạm dừng để khắc phục.
Nhưng chưa được các đơn vị thực hiện nghiêm túc.
Sự thật là có không ít vụ tai nạn.
Với nhiều mức độ.
Nặng nhẹ đã xảy ra tại đây.
Chính phóng viên cũng đã bị chấn thương.
Khi thử trải nghiệm loại hình trò chơi mạo hiểm này.
Thậm chí, doanh nghiệp này còn từng cho.
Một em bé chừng 3-4 tuổi.
Lái biểu diễn mô tô để hấp dẫn du khách.
Sự chủ quan này là không thể chấp nhận.
Bởi một khi có tai nạn xảy ra.
Nó sẽ để lại những hậu quả nặng nề.
Cho người bị nạn và gia đình họ.
Và ảnh hưởng không nhỏ.
Đến danh tiếng của điểm du lịch Bàu Trắng.
Điểm du lịch Bầu Trắng, huyện Bắc Bình.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định phê duyệt phương án quản lý.
kể từ đầu năm hai nghìn mười hai

Với tổng diện tích.
45 hectare.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu.
Việc quản lý điểm du lịch này.
Còn nhiều bất cập, khó khăn.
Do có sự trồng chéo trong việc khai thác.
Một phần điểm du lịch là diện tích đất rừng.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ Lê Hồng Phong quản lý.
Và trong đó, tỉnh lại chấp thuận.
Cho hai doanh nghiệp Triều Trang và Như Trung thuê.
Theo dự án nông lâm.
Thế nhưng trên thực tế hiện nay.
Các doanh nghiệp này đã không làm như cam kết ban đầu.
Mà thay vào đó lại đang phát triển.
Các dịch vụ du lịch tự phát.
Gây.
Khó khăn trong quản lý và bảo tồn.
Tôn tạo thắng cảnh thiên nhiên của Bàu Trắng.
Ví dụ như công ty Triều Trang.
Được giao đất ở khu vực khác.
Nhưng cũng tự ý xây dựng đường vào riêng.
Khai thác độc lập khu vực bờ hồ.
Phát triển dịch vụ xét địa hình.
Chạy trên đồi cát.
Thậm chí, công ty này còn ngang nhiên thành lập.
Một xưởng sửa chữa xe trên đồi cát.
Gây mất mỹ quan và làm ô nhiễm môi trường Bàu Trắng. Khó khăn nhất hiện nay báo cáo anh thì hai cái hộ kinh doanh mà hợp đồng với ban quản lý rừng Khu Lê, đất rừng Khu Lê thì các ảnh thì còn cũng chưa phối hợp để mà tạo cái thuận lợi cho cái ban quản lý. Các cái đoàn khách vào những con đường của các anh xin mở, tự mở vào cái doanh nghiệp của Triều Trang ấy, thì có khi mấy anh.